Sáng nay, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với huyện Trảng Bom tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ gần 100 công nhân nghi ngộ độc sau khi ăn bữa chiều qua tại công ty Đê Trang Việt Nam, khu công nghiệp Giang Điền.
Vào lúc 17 giờ 45 phút chiều ngày 15 tháng 5, tại công ty Dechan Việt Nam có khoảng 100 công nhân sau khi ăn suất chiều có biểu hiện dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Sau đó, toàn bộ công nhân đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Trảng Bom cấp cứu.
Đến 21 giờ 30 phút tối cùng ngày, tình hình sức khỏe của đại đa số công nhân đã cơ bản ổn định, một số trường hợp được xuất viện, không có trường hợp nào nguy kịch.
Bước đầu xác định, công ty Thiên Hồng Phúc là đơn vị cung cấp suất ăn cho công ty Dechan Việt Nam.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Trảng Bom đã nhanh chóng phối hợp Trung tâm Y tế huyện thu giữ niêm phong các mẫu thực phẩm.
Do công ty Thiên Hồng Phúc cung cấp để tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
với kinh ngạc bốn mươi hai bốn
2,46 tỷ đô la Mỹ, thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu về xuất khẩu hàng hóa trong năm 2023.
Thông tin chính thức được đưa ra tại báo cáo xuất nhập khẩu vừa được Bộ Công Thương công bố vào sáng nay 16 tháng 5 tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, top 5 địa phương có kim ngạch xuất khẩu đứng đầu cả nước là thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh, Bình Dương, Hải Phòng và Thái Nguyên.
Ở chiều ngược lại, tỉnh Lai Châu, Điện Biên là hai tỉnh có kim ngạch xuất nhập khẩu thấp nhất với kim ngạch lần lượt là 12,9 triệu đô la Mỹ và 22,4 triệu đô la Mỹ.
Bộ Công Thương cho biết, 4 tháng năm 2024, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 238,88 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,2% so với cùng kỳ năm trước, trong đó xuất khẩu tăng 15%.

Điểm sáng đến từ tỷ trọng xuất khẩu của khối doanh nghiệp trong nước.
Lễ công bố báo cáo xuất nhập khẩu Việt Nam 2023 diễn ra trong khuôn khổ hội thảo ứng dụng công nghệ để phát triển thương mại điện tử và logistics hiện đại bền vững do Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương tổ chức.
Hội thảo tập trung về công nghệ và tự động hóa trong logistics để phát triển bền vững, xây dựng chuỗi cung ứng hiện đại bền vững, bất động sản logistics, tiềm năng và cơ hội.
Từ ngày 15 đến 17 tháng 5, đoàn công tác Hội đồng Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã thăm và làm việc với Phòng Thương mại và Công nghiệp Paris, Pháp.
Tại buổi làm việc, Phó Tổng Giám đốc Phòng Thương mại và Công nghiệp Paris cho biết Pháp là một thị trường khó tính với nhiều quy định khắt khe về mặt pháp lý, là cửa ngõ để các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Việt Nam, có thể kiểm chứng được chất lượng sản phẩm của mình và có được chứng nhận chất lượng cao nhất cho phép.
Chúng tôi nhận thấy tỉnh Ninh Bình có rất nhiều lĩnh vực tiềm năng như văn hóa, ẩm thực, nông nghiệp, cùng với những di sản văn hóa độc đáo.
Và đặc sắc, tỉnh Ninh Bình cũng có nhiều tiềm năng phát triển trong lĩnh vực du lịch khách sạn.
Sự ổn định chính trị cùng với sự liên tục cải thiện môi trường kinh doanh có thể giúp thu hút được thêm nhiều doanh nghiệp nước ngoài.
Đoàn công tác của tỉnh Ninh Bình cũng có các buổi làm việc với Đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp để sẻ chia về các hoạt động đối ngoại nhằm đẩy mạnh hợp tác đầu tư.
Huy động các nguồn lực nước ngoài phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, góp phần quảng bá đất và người Ninh Bình đến với bạn bè quốc tế.